Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt Hà Nội, Hà Nội Metro cho biết.
Từ ngày 21 tháng 11 thì bắt đầu chuyển sang giai đoạn khai thác thương mại.
Vận chuyển khách có thu tiền, đồng thời thay đổi thời gian chạy tàu so với hiện nay.
Cụ thể, trong 6 tháng đầu khai thác thương mại, các đoàn tàu chở khách từ 5 giờ đến 23 giờ.
Tần suất là 10 phút một chuyến. Hiện tại hoạt động từ 5 giờ đến 22 giờ, tần suất là 15 phút một chuyến.
Thời gian tàu dừng tại ga để khách lên xuống là từ 25 đến 50 giây.
Có các loại vé tàu, vé đi một lượt từ 8.000 đồng đến 15.000 đồng, vé ngày là 30.000 đồng một ngày.
Đi lại trong ngày, không giới hạn số lượt đi. Vé tháng phổ thông là 200.000 đồng một vé.
Vé tháng mua theo tập thể là 140.000 đồng một vé. Vé tháng cho học sinh, sinh viên, công nhân.
Khu công nghiệp là 100.000 đồng một vé, miễn phí trẻ em dưới 6 tuổi, người già trên 60 tuổi.
Người có công, người khuyết tật, người thuộc hộ nghèo.